Tiếp tục tin tức về vaccine COVID-19.
Thưa quý vị, sự việc gia hạn sử dụng của vaccine Pfizer trong những ngày qua.
vẫn khiến dư luận không ngừng xôn xao lo lắng.
Thì mới đây các chuyên gia ở Việt Nam đã lên tiếng đính chính.
Việc tăng hạn dùng của vaccine Pfizer sẽ không ảnh hưởng đến chất lượng vaccine và hiệu quả sau tiêm.
Theo ông Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng miền Bắc.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, việc gia hạn vaccine là thông lệ quốc tế, không ảnh hưởng chất lượng.
Ông Thái cho biết, trên thế giới việc gia hạn vaccine là thông lệ.
Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA đã thực hiện thường xuyên.
Mọi vaccine khi sản xuất luôn có thử nghiệm về tính bền vững.
Tùy loại nhiệt độ bảo quản khác nhau mà vaccine có thời gian lưu hành khác nhau.
Đối với vaccine Pfizer, nếu không bảo quản trong điều kiện đóng băng.
Thì chỉ được sử dụng trong vòng một tháng.
Còn bảo quản trong điều kiện âm sâu thì thời hạn là 6 tháng.
Trong quá trình sử dụng thực tế, nhà sản xuất tiếp tục đánh giá tính bền vững của vaccine.
Và thấy rằng đến thời điểm 9 tháng bảo quản âm sâu, hiệu lực vaccine hoàn toàn không thay đổi.
Bộ Y tế cũng lý giải quyết định tăng hạn sử dụng của vaccine được dựa trên kết quả.
Nghiên cứu độ ổn định theo hướng dẫn đối với thuốc mới cũng như sản phẩm sinh học.
Nghiên cứu được thực hiện trên các giải nhiệt độ bảo quản khác nhau.
Kết quả cho thấy vaccine có độ ổn định, đảm bảo chất lượng, hàng dùng đến 9 tháng kể từ ngày sản xuất.
Bà Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương chiều ngày 30 tháng 11 cho biết.
Việc tăng thời gian sử dụng này không ảnh hưởng đến chất lượng của vaccine.
Đặc biệt, vaccine về Việt Nam đều được phân bổ và thực hiện tiêm ngay, không có dư thừa.
Vừa qua, đại diện Phòng Văn hóa và Thông tin quận Ba Đình cho biết.
Học sinh lớp 8 13 tuổi thuộc 15 trường trung học cơ sở được tiêm tại 5 điểm tiêm.
Trường trung học cơ sở Giảng Võ, trường trung học cơ sở Nguyễn Trãi, trường trung học cơ sở Nguyễn Công Trứ.
Trường trung học cơ sở Phan Chu Trinh và trường trung học cơ sở Bà Đình.
Lô vaccine được các lực lượng y tế quận Ba Đình sử dụng để tiêm cho học sinh là vaccine FL năm.
Hạn đến tháng 2 năm 2021.
Hiện tại công tác tiêm chủng đang diễn ra an toàn, đúng quy định.
Các em học sinh được đo thân nhiệt, đo huyết áp, khám sàng lọc theo quy trình hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trước đó, để đảm bảo tiêm chủng cho khoảng hơn 4.200 học sinh khối 8 tuyệt đối an toàn, hiệu quả.
Ủy ban nhân dân quận Ba Đình đã chỉ đạo trung tâm y tế, ngành giáo dục đào tạo.
Ban giám hiệu các nhà trường rà soát, lập danh sách các em học sinh có độ tuổi từ 13 đủ điều kiện tiêm chủng.
Đồng thời chuẩn bị tốt nhất các điều kiện từ trang thiết bị y tế, cơ sở vật chất, phân công phân luồng.
Bố trí các dây tiêm, phòng chờ, chỗ nghỉ cho các vị phụ huynh đưa con em đi tiêm.
Các nhà trường cũng thông báo để các vị phụ huynh có phương án đưa đón học sinh đi tiêm.
Cũng như kiểm soát sau tiêm, bố trí các lớp đến tiêm theo các khung giờ khác nhau.
Đại diện Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình chia sẻ, quận Ba Đình mong muốn tiếp tục nhận được sự ủng hộ.
Tin tưởng và chủ động tham gia của các bậc cha mẹ, người chăm sóc trẻ, phối hợp với ngành y tế quận Ba Đình.
Các nhà trường để con em mình có cơ hội được tiêm vaccine phòng covid mười chín an toàn, đủ liều.
Góp phần bảo vệ trẻ trước đại dịch toàn cầu.
Trước thông tin Hà Nội tạm dừng tiêm vaccine covid mười chín, sáng ngày 1 tháng 12.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà khẳng định, Hà Nội không dừng tiêm vaccine covid mười chín cho học sinh.
Mà chỉ tạm hoãn tiêm hai lô vaccine được gia hạn. Các lô vaccine khác vẫn tiêm theo đúng kế hoạch.
Để bảo đảm điều kiện cơ sở vật chất, nguồn lực tốt nhất cho công tác tiêm chủng.
Sở Y tế đã tiến hành ra soát lại tất cả các điểm tiêm, các dây chuyền tiêm chủng.
Về điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị và nguồn nhân lực. Cùng với đó.
Cũng xin ý kiến chuyên môn của Bộ Y tế về hai lô vaccine số 124001 và 123002 của Comirnaty, Pfizer.
Có hạn sử dụng tại giấy chứng nhận xuất xưởng là ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Và được tăng hạn lên thành 28 tháng 2 năm 2022 để thực hiện tiêm chủng cho học sinh.
Thưa quý vị, việc liên tiếp xảy ra sự cố sau khi tiêm vaccine COVID-19 đã khiến cho người dân cảm thấy lo lắng.
Đặc biệt là các bậc phụ huynh dường như không an tâm khi cho con mình tiêm vaccine.
mới đây bí tư hà nội đã đặt bản tin cho bộ y tế
Đã đưa ra những chủ trương, hướng dẫn cho các cơ quan tổ chức đảm bảo an toàn khi tiêm vaccine cho trẻ em.
Sáng nay ngày 1 tháng 12, phát biểu kết luận hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội khóa 17.
Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng cho hay, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Ông Dũng cũng nêu thực tế số ca mắc tăng nhanh ghi nhận tại tất cả các quận huyện thị xã.
Và xuất hiện một số ổ dịch cộng đồng bùng phát nhanh, không rõ nguồn lây.
Để ngăn chặn kiểm soát kịp thời, hiệu quả sự lây lan của dịch bệnh trên địa bàn thành phố trong tình hình mới.
Bí thư Hà Nội lưu ý một số giải pháp chủ yếu.
Cụ thể, tiếp tục thực hiện cách ly F1 tại khu cách ly của thành phố, tại khách sạn và tại các cơ sở lưu trú.
Đồng thời khẩn trương rà soát để tiếp tục mở rộng các cơ sở thu dung điều trị các ca f thể nhẹ và không triệu chứng.
Đảm bảo chủ động trong mọi tình huống của dịch bệnh.
Tiếp tục triển khai kế hoạch tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người dân và trẻ em từ mười hai đến mười tám tuổi.
Đảm bảo an toàn và hiệu quả.
Xây dựng phương án cụ thể, chuẩn bị kỹ lưỡng các điều kiện bảo đảm an toàn để sớm tổ chức cho các cháu học sinh cấp ba.
Cấp hai tại các quận huyện thị xã đi học trở lại.
Thường xuyên tầm soát xét nghiệm y tế, đảm bảo thực sự an toàn cho các thầy cô giáo và các cháu học sinh khi quay trở lại trường học.
Thành ủy yêu cầu người đứng đầu cấp ủy chính quyền các quận huyện thị xã căn cứ tình hình thực tiễn dịch bệnh.
Để quyết định và chịu trách nhiệm về việc cho học sinh đi học trở lại trên địa bàn.
Ông Đinh Tiến Dũng cũng đề cập tiếp tục siết chặt kỷ cương, kỷ luật trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Nêu cao trách nhiệm của người đứng đầu cấp ủy chính quyền các cấp trong công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
Nơi nào lơ là chủ quan mất cảnh giác để lây lan dịch bệnh thì nhất quyết xử lý trách nhiệm người đứng đầu.
Và các bộ phận cán bộ công chức liên quan, kiên quyết kiểm tra xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân.
Vi phạm trong việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh của thành phố, Bí thư Hà Nội nói.
Lãnh đạo thành ủy lưu ý tăng cường công tác kiểm tra, giám sát công tác phòng chống dịch tại các địa phương.
Nhất là kiểm tra cơ sở trong việc thực hiện cách ly F1, điều trị F, trạm y tế xã phường thị trấn.
Trạm y tế lưu động tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin toàn cảnh phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp.